Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La, thời gian qua tại huyện Phù Yên.
Trại giam Yên Hạ thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Đã tổ chức chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho các can phạm nhân.
Tại phân trại 1, trại giam Yên Hạ, huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La, ngay từ 7 giờ sáng các phạm nhân được phân theo.
Từng khu và hướng dẫn ngồi chờ, giữ khoảng cách, đợi đến lượt điền thông tin.
Khai báo y tế trước khi vào khám sàng lọc, thực hiện tiêm chủng.
Các phạm nhân tại đây ai cũng vui mừng phấn khởi khi được tiêm chủng lần này.